Nằm ở quận Bình Thủy của thành phố Cần Thơ, làng cổ Long Tuyền là một trong những làng cổ tiêu biểu nhất ở khu vực Nam Bộ, với lối kiến trúc Á Âu đặc trưng của thế kỷ 20.
Trên địa bàn hiện còn tồn tại một quần thể nhà cổ với khoảng 34 căn. Trong đó xưa nhất và nổi bật nhất là nhà thờ họ Dương, được xây dựng vào năm 1870 và lưu giữ nguyên trạng cho đến nay.
Được dùng làm bối cảnh của nhiều phim nổi tiếng.
Đây là một ngôi nhà năm gian trên tổng diện tích khoảng 6.000 m2, kết hợp kiến trúc Đông Tây.
Bên ngoài là hình dáng của biệt thự cổ kiểu Pháp sang trọng, bên trong trang trí mang đậm dấu ấn phương Đông bằng gỗ, chạm trổ điêu khắc tinh xảo, thể hiện thị hiếu của nhân dân, tiếp thu nét mới nhưng vẫn giữ cốt cách của dân tộc.